Phía Tây phát triển mạnh và mở rộng về phía đông và sẽ là hình thế chính chi phối thời tiết miền Bắc trong ngày mai.
Vì vậy ở các tỉnh Tây Bắc Bộ như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trời cũng có nắng từ sớm.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp khu vực sẽ tăng lên mức từ 27 đến 30 độ.
Không khí lạnh suy yếu, vùng thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông.
Cũng làm cho thời tiết miền Trung thay đổi rõ rệt.
Trong đêm nay, suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận không còn nơi nào có mưa.
Có chăng chỉ là một chút sương mù nhẹ vào buổi sáng sớm ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Sang ngày mai, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, miền Trung đều có nắng từ sớm.
Nhiệt độ hầu khắp miền Trung đều tăng cao ở mức từ 30 đến 33 độ.
Ở các huyện vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê hay Đông Hà bắt đầu chịu ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn yếu.
Nên nhiệt độ ở mức cao từ 35 đến 36 độ và nắng nóng cục bộ sẽ xuất hiện.
Đang trong giai đoạn mùa khô nên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong những ngày mưa ít, nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày ở Tây Nguyên trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ, nóng 35 ba mươi 36 độ vẫn xảy ra cục bộ ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Với các tỉnh thành miền Tây, nhiệt độ từ 33 đến 34 độ.
Thời tiết nắng nhiều, nhiệt cao, cộng thêm với lượng nước từ thượng nguồn sông Mekong chảy về ít.
Khiến cho tình hình xâm nhập mặn ở Nam Bộ ngày càng khốc liệt.
Theo dự báo từ hôm nay đến hết ngày 15 tháng 3, xâm nhập mặn tiếp tục tăng.
và đạt mức cao nhất vào ngày mười đến 13 tháng 3, sau giảm chậm.
Vì vậy, các địa phương cần hạn chế tưới nước cho cây trồng nhằm giảm thiểu thiệt hại sản xuất.
Trên biển do ảnh hưởng hút gió của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Ở Vịnh Bắc Bộ, gió sẽ chuyển sang hướng Nam đến Đông Nam với cường độ mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa chưa xảy ra tình trạng biển động.
Gió thổi ở mức trung bình.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.